Giảng viên sư phạm phải có năng lực nghiên cứu khoa học, xây dựng môi trường giáo dục dân chủ, năng lực, phát triển quan hệ xã hội.
Đây là một số tiêu chuẩn được quy định trong dự thảo thông tư quy định về chuẩn nghề nghiệp giảng viên sư phạm mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tổ chức lấy ý kiến.
Cụ thể, các giảng viên ngành sư phạm phải đáp ứng 5 tiêu chuẩn, bao gồm phẩm chất nghề nghiệp, năng lực chuyên môn nghiệp vụ, năng lực nghiên cứu khoa học, xây dựng môi trường giáo dục dân chủ và năng lực phát triển quan hệ xã hội.
Năm tiêu chuẩn được cụ thể hóa bằng 18 tiêu chí như là sử dụng được ngoại ngữ trong giảng dạy và nghiên cứu, tích cực phát triển quan hệ xã hội với các bên liên quan, thực hiện nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng giáo viên, phải thực hiện thành công đề tài, dự án và hướng dẫn nghiên cứu khoa học.
Về lộ trình thực hiện chuẩn, giai đoạn 2018-2020 sẽ sử dụng kết quả đánh giá hàng năm để xây dựng và thực hiện chế độ, chính sách, đào tạo bồi dưỡng nâng cao năng lực đội ngũ cho giáo viên.
Các tiêu chuẩn tiêu chí là một trong những khung tham chiếu để cơ quan có thẩm quyền đánh giá điều kiện bảo đảm chất lượng của các cơ sở đào tạo giáo viên và tham khảo trong xây dựng chế độ, chính sách phát triển nguồn nhân lực, góp phần chuẩn hóa đội ngũ giáo viên.